Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Lê Hải An đã qua đời do ngã từ trên tầng cao của tòa nhà trụ sở Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại số 35 Đại Cổ Việt, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi xảy ra sự việc thì lực lượng công an đã có mặt để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ông Lê Hải An sinh năm 1971 tại Hà Nội, nguyên quán tại Xuân Đan, Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Ông là kỹ sư địa vật lý tại Đại học thăm dò địa chất Moscow của Liên bang Nga.
Thạc sĩ dầu khí tại Đại học Tổng hợp Brunei, tiến sĩ dầu khí tại Đại học Heriot Watt của Vương quốc Anh.
Ông Lê Hải An công tác tại trường Đại học Mỏ Địa chất từ tháng 12 năm 1995 đến năm 2000.
Tháng 11 năm 2018, ông đã được bổ nhiệm giữ chức Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tháng 2 năm 2019, ông Lê Hải An giữ chức Bí thư Đảng ủy Bộ Giáo dục và Đào tạo.